Hay không sẽ không còn là gánh nặng, quan trọng là người học có kỹ năng gì và năng lực đến đâu. Không phải cứ bước vào cánh cổng đại học thì sẽ thành.

Sự nghiệp hiện nay. Họ cũng cho chúng ta những cái ưu tiên là có thể tiếp tục đào tạo nâng cao theo cái bậc đại học tại Úc, và đồng thời là họ cũng rất là khuyến khích người lao động của chúng ta khi đã qua cái đào tạo chương trình chuyển giao có thể là sang bên Úc để tham gia vào cái thị trường lao động của Úc. Đặc biệt với đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong quyết định số 1665 đã được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ban hành kế hoạch triển khai.
Kỳ vọng đến năm 2025 sẽ có 12 triệu lượt học sinh, sinh viên được hỗ trợ tiếp cận khởi nghiệp, có thể là động lực lớn để những người học nghề có cơ hội tỏa sáng.
Mục tiêu cao nhất đó là trang bị kiến thức, kỹ năng về khởi nghiệp cho các em.
Để khi mà các em học xong có cái kiến thức kỹ năng về nghề nghiệp để các em ra trường không chỉ là có thể đi làm thuê.
Các em có thể tự tạo cái nghề nghiệp, cái doanh nghiệp của chính mình.
Tại các nước phát triển trên thế giới.
Học nghề đem lại nhiều cơ hội phát triển và đem đến cho họ sự nghiệp mơ ước.
Đây cũng sẽ là xu hướng tất yếu của Việt Nam và nó được thể hiện qua nhu cầu của thị trường lao động, thị trường việc làm trong tương lai.